Nhằm chủ động khắc phục hậu quả mưa, bão, đảm bảo giao thông thông suốt và an toàn.
Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện khẩn gửi tới Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trong công điện khẩn, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị cần tập trung vật tư.
Thiết bị và nhân lực để chủ động khắc phục hậu quả do mưa bão gây ra trên các tuyến quốc lộ.
Đồng thời các đơn vị kiểm tra mức độ hư hỏng tại các bến phà, cầu phao.
Các khu vực đường sung yếu, cầu yếu để kịp thời sửa chữa trong thời gian nhanh nhất.
Các đơn vị cử người chốt trực ở những vị trí ngập nước, ngập tràn, đoạn đường bị đứt hay là sạt lở.
Kiên quyết không để người và phương tiện đi vào những vị trí này.